Chiều ngày 21 tháng 6 tại Hà Nội, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã kiểm tra tình hình thực hiện các nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Theo đánh giá của tổ công tác, trong thời gian từ ngày 1 tháng 10 năm 2016 đến ngày 10 tháng 6 năm 2017.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam nhận được tổng cộng 298 văn bản của Thủ tướng Chính phủ, Văn phòng Chính phủ.
Kết quả, trong 153 nhiệm vụ được giao, EVN đã hoàn thành trong hạn 129 nhiệm vụ, chiếm 84,3%, 24 nhiệm vụ đang thực hiện trong hạn, chiếm 15,7%.
Không có nhiệm vụ hoàn thành quá hạn. Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng đã thực hiện tốt nhiệm vụ về bảo đảm cung ứng điện ổn định.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu điện cho phát triển kinh tế xã hội và sinh hoạt của nhân dân.
Quy mô hệ thống điện của Việt Nam đứng thứ hai trong các nước ASEAN và đứng thứ 30 của thế giới.
Đến nay, tổng công suất nguồn điện trên toàn quốc.
Đạt 43.010 MW.
Trong đó, các nguồn điện do EVN quản lý chiếm 61,6% cho sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của cả nước.
Trong quy hoạch điện 7 hiệu chỉnh thì Tập đoàn Điện Việt Nam hiện nay còn có ba cái nhà máy nhiệt điện và hai nhà máy thủy điện đang xây dựng.
Đó là nhà máy nhiệt điện Thái Bình, Thái Bình 1, rồi nhiệt điện Vĩnh Tân 4, Vĩnh Tân 4 mở rộng và Duyên Hải 3 mở rộng.
Hai nhà máy thủy điện là chỗ.
Thủy điện mở rộng Thác Mơ cũng như là nhà máy thủy điện Đa Nhim mở rộng, thì hai nhà máy này.
Tất cả 4 nhà máy nhiệt điện thì chúng tôi đưa vào vận hành sẽ đáp ứng được tiến độ.
Với các nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao, tập đoàn và các đơn vị đã thường xuyên theo dõi, đôn đốc, giám sát thực hiện.
Trong quá trình thực hiện, EVN đã kịp thời báo cáo với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành các vướng mắc để xin ý kiến chỉ đạo, tháo gỡ.
Cái vấn đề cung ứng điện thì cũng đề nghị các đồng chí là bảo đảm đúng cái vận hành an toàn, ổn định và bảo đảm được đúng nhu cầu tăng trưởng là 11.
Cái vấn đề thứ hai, trong cái sản xuất cung ứng điện ấy, thì đề nghị là huy động tối ưu các nhà máy trong hệ thống.
Trong đó tăng cường huy động các cái nhà máy điện khí, nhiệt điện than, rồi sử dụng trong nước để chủ động tích nước phục vụ cung ứng điện trong mùa khô.
Cái phần thứ ba ở trong cái mà giải pháp về cung ứng điện thì cũng.
Đề nghị các đồng chí là xây dựng các phương án giải pháp bảo đảm an ninh, an toàn cho hệ thống thông tin viễn thông.
Thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ giao cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện an toàn trong vận hành hồ thủy điện mùa mưa bão.
Tập trung đẩy mạnh tái cơ cấu tập đoàn theo chỉ đạo của chính phủ.